Sáng nay 18 tháng 7, hơn 88.000 thí sinh làm bài thi môn toán vào lớp 10.
Cũng là môn thi cuối cùng kết thúc kỳ thi vào lớp 10 trung học phổ thông công lập không chuyên tại Hà Nội.
Theo báo cáo của Sở Giáo dục và Đào tạo, toàn thành phố có hơn 88.500 thí sinh đăng ký dự thi môn toán vào lớp 10.
Song trong buổi thi sáng nay có 476 thí sinh vắng mặt, 4 thí sinh vi phạm quy chế thi.
Tại các điểm thi toàn thành phố có 28 cán bộ coi thi vắng.
Kết thúc môn thi cuối vào các trường trung học phổ thông công lập.
Chiều nay, các thí sinh đăng ký dự tuyển vào các trường trung học phổ thông chuyên.
Thuộc Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội tiếp tục làm bài thi các môn chuyên.